Về chủ trương Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục giãn cách thêm 2 tuần là tính từ ngày hôm nay, ngày 14 tháng 6.
Tuy nhiên, lãnh đạo thành phố cũng cho biết là tùy theo tình hình dịch bệnh thực tế của địa phương.
Mà áp dụng linh hoạt các chỉ thị về giãn cách xã hội gồm chỉ thị 15, chỉ thị 16 và chỉ thị 19.
Đối với chỉ thị 15, 16, hầu như là người dân đều đã nắm bắt được nội dung cơ bản.
Còn chỉ thị 19 thì vẫn còn nhiều người chưa nắm rõ.
Theo chỉ thị 19 bao gồm những nội dung sau.
Đối với tập trung đông người, dừng lễ hội, lễ nghi tôn giáo, giải đấu thể thao.
Sự kiện tập trung đông người, không tập trung đông người nơi công cộng, ngoài công viên, trường học, bệnh viện.
Khoảng cách an toàn tối thiểu là 1 mét.
Các cơ sở kinh doanh mở lại nhà hàng, quán ăn, sổ số, khách sạn, bán buôn bán lẻ.
Danh lam thắng cảnh, khu du lịch, khu thể thao.
Hoạt động vận tải, xe khách liên tỉnh, nội tỉnh, taxi được hoạt động trở lại.